Từ hôm nay, Đà Nẵng tiếp tục kéo dài thời gian phong tỏa cứng toàn địa bàn thêm 3 ngày.
Sau khi vừa hết hạn 7 ngày phong tỏa cứng theo quy định cũ.
Qua 7 ngày áp dụng phong tỏa cứng, toàn thành phố Đà Nẵng đã tổ chức xét nghiệm toàn dân.
Qua đó phát hiện gần 1.000 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó hơn 280 trường hợp mắc COVID-19 phát hiện qua lấy mẫu hộ gia đình.
Trong 3 ngày phong tỏa cứng tới đây, mục tiêu hàng đầu của thành phố là lấy mẫu xét nghiệm.
Để bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Ngoài ra, Đà Nẵng sẽ bắt buộc test nhanh COVID-19 với tất cả người điều khiển phương tiện đi vào thành phố.
Cho phép những người giao hàng công nghệ được giao hàng thiết yếu cho các hộ gia đình có nhu cầu.
Phải đáp ứng những điều kiện như đã tiêm ít nhất một liều vaccine covid mười chín.
Xét nghiệm định kỳ 3 ngày một lần và có thẻ nhận diện tham gia giao thông do công an thành phố cấp.